Chào quý vị và các đồng chí đã đến thời lượng dành cho bản tin nhanh với các tin tức cập nhật. Thưa quý vị, Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với Công an thành phố Đồng Hới và các đơn vị nghiệp vụ vừa đấu tranh thành công giai đoạn 2 của chuyên án ma túy, bắt hai đối tượng, thu giữ khoảng 9,5 kg ma túy tổng hợp. Trước đó, Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ma túy, thu giữ 8 kg ma túy tổng hợp loại ketamin, 3.111 viên ma túy tổng hợp, tương đương với khoảng 1,5 kg. Mở rộng, ban chuyên án cũng đã bắt thêm đối tượng Phạm Văn Duẩn là bố ruột của đối tượng Trang.
Phát hiện một đường dây có dấu hiệu mua bán vận chuyển trái phép thẩm lậu từ nước ngoài.
Ma túy vào nước ngoài tiêu thụ tại một số địa bàn của tỉnh Lào Cai.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chia thành nhiều mũi áp sát.
Vây bắt thành công đối tượng Lưu Thị Bỉ, trú tại xã Xín Chén, huyện Simacai.
Có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khi Mỉ đang điều khiển xe mô tô di chuyển trên địa bàn thôn Chu Liễn Trải, xã Quan Hồ Thần.
Huyện Simacai thì bị tổ công tác thu giữ 4 kg ma túy đã được hút chân không.
Và ngụy trang trong túi trà có in chữ nước ngoài.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lưu Thị Mỹ khai nhận Mỹ mua số ma túy đá trên.
Cùng một người Lào qua mạng xã hội với giá 380 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng, Mỹ cất giấu số ma túy và đi tìm khách mua.
Dự định sẽ bán với giá là 400 triệu đồng để kiếm lời.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cho biết vừa triệt xóa thành công.
Một sòng bạc với 10 đối tượng, tăng vật thu giữ là hơn 100 triệu đồng.
Cụ thể là vào khoảng 22 giờ đêm ngày 22 tháng 11, Công an huyện Châu Thành đã bất ngờ.
Ập vào bắt quả tang nhóm đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức lắc tài xỉu.
Ăn thua bằng tiền tại khu vực thuộc tổ 6 ấp Hòa Phú 4, thị trấn An Châu.
lợi dụng địa hình phức tạp nhiều đối tượng đã bị bắt
Nhiều đối tượng đã tháo chạy theo nhiều hướng.
Tuy nhiên, 10 đối tượng có liên quan đến hành vi lắc tài xỉu ăn tiền.
Đã bị các mũi công tác tạm giữ.
Công an thu giữ thêm 10 điện thoại di động, 18 xe mô tô và hơn 103 triệu đồng tiền mặt.
Tiếp theo là thông tin truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị.
cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi
các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi
Những bản án thích đáng. Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.